Đường dây 500 kV và 220 kV, 143 trạm biến áp 500 kV và 220 kV, đứng thứ ba về khối lượng quản lý vận hành đường dây và thứ tư về tổng dung lượng máy biến áp khu vực ASEAN.
Song hành cùng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, nhiều cơ hội và thách thức đối với Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia đã được đặt ra.
Vì vậy, việc đẩy mạnh ứng dụng khoa công nghệ với các thiết bị thông minh là hướng đi bền vững sẽ giúp nâng cao hiệu năng, giảm tổn thất điện trong quá trình truyền tải.
Lưới điện truyền tải Việt Nam bao gồm hai cấp điện áp 500 kV và 220 kV, trong đó lưới điện 500 kV chạy từ Bắc vào Nam được xem là xương sống của hệ thống truyền tải điện.
Để bảo đảm lưới điện 500 kV vận hành liên tục, ổn định, an toàn với chi phí sửa chữa, bảo dưỡng tối ưu, một trong những vấn đề đặt ra là làm thế nào để nâng cao hiệu quả kiểm soát.
Chủ động phòng ngừa sự cố trong suốt quá trình hoạt động của các thiết bị điện 500 kV.
Đặc biệt, đối với thiết bị quan trọng có giá trị lớn như máy biến áp 500 kV, bởi một khi xuất hiện các thông số nguy hiểm vượt quá khả năng chịu đựng của bộ phận nào đó thì sự cố sẽ xảy ra.
Các công nghệ tiên tiến trên thế giới như các hệ thống giám sát điều khiển các trạm biến áp, hệ thống SCADA EMS, hệ thống giám sát dầu online, hệ thống ghi sự cố, hệ thống định vị sự cố.
Và các thiết bị thí nghiệm thế hệ mới cũng đã được đưa vào ứng dụng, góp phần quan trọng trong việc bảo đảm vận hành hệ thống truyền tải điện, bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Thứ nhất là ứng dụng hệ thống rơ le bảo vệ liên quan đến giám sát điện áp khi biến điện áp tụ thì chúng tôi đã thực hiện tại tất cả các trạm biến áp.
Thứ hai nữa là hiện nay thì vệ sinh cách điện hotline các đường dây 500 220 thì cái việc này chúng tôi đã ứng dụng triển khai từ 2017, 2016 đến nay rồi.
Hiện nay thì đối với 7 tỉnh.
Của công ty đang quản lý, chúng tôi đã trang bị các flycam cũng như là UAV triển khai toàn bộ các nội dung đi kiểm tra.
Nếu mà được trang bị hết các cái thiết bị UAV này thì chúng tôi nó sẽ hiệu quả tiết kiệm cũng được ít nhất từ 30.
Cái công sức của anh em để lực lượng lao động để mà thực hiện.
Với nhu cầu sử dụng điện ngày càng tăng cao nên vẫn còn những máy biến áp 500 kV và lưới điện truyền tải.
Tại một số đường dây thường xuyên phải vận hành trong tình trạng đầy tải, gây nguy cơ sự cố.
Để nâng cao hiệu quả kiểm soát và chủ động phòng ngừa sự cố trong suốt quá trình hoạt động của các thiết bị điện 500 kV.
Các hệ thống phần mềm giám sát trực tuyến, thông minh đã được đưa vào sử dụng để phân tích.
Chuẩn đoán các dữ liệu thu thập được từ các cảm biến khác nhau được lắp trên các bộ phận của máy biến áp.
Từ đó đưa thông tin hữu ích, hỗ trợ người vận hành ra quyết định đúng đắn về thời điểm cần thiết.
Phải bảo dưỡng máy biến áp và sẽ tối ưu hóa được chi phí bảo dưỡng, sửa chữa thiết bị.
Các cái công nghệ mà tiên tiến là đưa vô hỗ trợ cho công tác vận hành rất là nhiều.
Giám sát cái khí hòa tan ra trong dầu của máy biến áp cũng như kháng điện.
Mình ở trong nhà, mình chỉ cần cập nhật vô máy tính thì mình sẽ biết được đó là cái hàm lượng khí trong dầu là như thế nào.
Để mình chẩn đoán và đảm bảo tốt cho công tác vận hành.
Trước khi cải tiến thì người nhân viên vận hành.
Để phải.
Đi tìm tới các thiết bị.
Và đòi hỏi rằng là cái độ trực tiếp đó đi từng thiết bị một thì nó sẽ mất rất nhiều thời gian.
Và cũng không đồng thời được qua các cái thiết bị mà tiên tiến.
Thì cái người vận hành sẽ là quan sát một cách là gần hơn, chính xác hơn và cùng tại một thời điểm.
Bên cạnh việc đưa các phần mềm hiện đại vào quản lý hệ thống trạm biến áp.
Các trang thiết bị hiện đại cũng đã được đưa vào.
Góp phần quản lý vận hành đường dây 500 kV.
Đây là một buổi lên tuyến để kiểm tra đường dây của truyền tải điện Đà Nẵng thuộc công ty truyền tải điện 2.
Thực tế, hiện công tác kiểm tra định kỳ thiết bị, hành lang tuyến đường dây lưới điện truyền tải.
Do nhân viên vận hành thực hiện bằng cách đi dọc tuyến và treo lên cột để kiểm tra, mất rất nhiều thời gian và công sức.
Và để khắc phục những khó khăn này, thiết bị không người lái có thể ứng dụng hiệu quả cho công tác quản lý vận hành.
Đặc biệt là kiểm tra thiết bị đang mang điện hay đối với khu vực đi lại khó khăn.
Các vị trí hiểm trở giúp giảm thời gian kiểm tra và nâng cao năng suất, hiệu quả của người lao động.
Hiện nay chúng tôi đang áp dụng một số công nghệ là công nghệ rửa sứ nóng hotline ở trên đường dây.
Thì tháng nào chúng tôi cũng có cái buổi thực hiện như thế cả.
Ngoài ra thì cái công nghệ mà sử dụng flycam, UAV để kiểm tra tuyến đường dây.
Chúng tôi cũng thấy rất là thiết thực, đặc biệt trong cái kỳ mà thiên tai, khi bị chia cắt thì là các cái thiết bị này là rất là hữu hiệu.
Khi mà đã có cái công nghệ vào thì đã giảm tải cho lực lượng lao động trực tiếp rất là nhiều.
Ví dụ như trước đây, nếu như ngập lụt kéo dài thì chúng tôi bắt buộc phải là một.
Là phải thuê ghe đò và là để tiến hành vào để kiểm tra đường dây.
Như vậy là cái nguy cơ nguy hiểm đối cho anh em trực tiếp quản lý vận hành rất là cao.
Nhưng do nhờ có công nghệ, là đặc biệt là công nghệ Flycam thì là chúng tôi là thứ nhất là giảm tải được cái khối lượng công việc.
Và thứ hai là an toàn cho cái công tác quản lý vận hành cho người công nhân quản lý vận hành.
Đặc thù của đường dây 500 kV là nguy cơ phóng điện rất lớn.
Đường dây đi qua nhiều vị trí hiểm trở, địa hình khó khăn nên việc xử lý các tình huống là rất khó khăn nguy hiểm.
Và đôi khi các vật thể như bạt, diều có thể theo gió bay lên, vướng vào đường dây gây sự cố điện.
Vì vậy, thiết bị bay không người lái có thể phun lửa để đốt vật thể lạ trên đường dây do các kỹ sư của công ty truyền tải điện 2 nghiên cứu đã ra đời.
Thiết bị bay để giải quyết những vấn đề là dây diều, bạc, ni lông hoặc là những dị vật nó vướng trên đường dây mà không cần phải cắt điện đường dây.
Bởi vì mỗi lần cắt điện đường dây thì phải qua rất nhiều bước.
Người công nhân khi cắt điện, người công nhân phải ra dây và rất nguy hiểm cho con người.
Từ đó là từ ý tưởng đó cho nên ban giám đốc nung nấu ý tưởng lắp ráp một thiết bị có thể giải quyết được những vấn đề đó.
Cho nên thiết bị vòng lửa 2 được ra đời.
Theo các kỹ sư công ty truyền tải điện 2, UAV mà các kỹ sư ngành truyền tải mới chế tạo có cấu tạo gồm hai phần chính, hệ thống bay và bộ nhiên liệu xử lý vật thể lạ.
UAV này là một flycam thu nhỏ nhưng được chế tạo với hệ thống cánh quạt có sức cõng trọng lượng lớn hơn, bao gồm 8 cánh quạt được.
Phía dưới bụng của UAV có một bình nhiên liệu, xăng mini. Bình xăng này được kết nối với một đầu phun có gắn hệ thống đánh lửa.
Khi có vật thể lạ như diều bay, cây cối khô, vật thể lớn có khả năng gây cháy vướng trên đường dây 500 kV thì các kỹ sư sẽ dùng UAV bay thẳng từ mặt đất lên vị trí có vật thể.
Khi tiếp cận được, hệ thống phun nhiên liệu sẽ được kích hoạt và đốt đầu phun, đánh lửa, đốt cháy vật thể lạ.
Tùy theo cái vật thể mà nó trên đường dây thì chúng tôi sẽ sử dụng làm thế nào là các cái thiết bị mà ở trên mắc ở trên đó là vừa đủ cháy và nó sẽ rớt xuống.
Còn lại thì cái việc mà các cái việc xăng đó thì nó không ảnh hưởng, bởi vì tất cả phần điều khiển đó thì chúng tôi đã tính toán và nó đủ khoảng cách và nó không ảnh hưởng đến cái phần dây dẫn để mà đảm bảo vận hành an toàn.
Thì hiện nay thì các cái vấn đề đó thì chúng tôi đã xử lý, ví dụ như là các lều rồi các bạt hoặc là các dây diều.
Trên đường dây thì chúng tôi xử lý ngay, không phải xin cắt điện, rất là thuận lợi trong công tác quản lý vận hành.
Cùng với đó, các chương trình về lắp đặt camera tại các điểm cột đường dây 500 cũng đã được triển khai.
Tại công ty truyền tải điện 2, song song với việc tự triển khai dự án lắp các bộ camera 3G tại các điểm cột.
Thì tháng 7 năm nay, công ty truyền tải điện 2 cũng đã phối hợp với trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng lắp đặt 30 bộ thiết bị giám sát trên lưới điện truyền tải Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Các hình ảnh từ các cột sẽ được thu về và quan sát thông qua các thiết bị di động có cài đặt hệ thống.
Qua đó theo dõi tình hình xung quanh đường dây, cảnh báo kịp thời nếu có sự cố xảy ra.
Với cái mục tiêu tổng công ty đặt ra sẽ đến 2020 ở trong khu vực ASEAN là top 1 trong 4 công ty truyền tải đó.
Đến 2025 sẽ đảm bảo là một trong phấn đấu đạt là một trong top 10 của các tổng công ty truyền tải trên khu vực châu Á.
Cùng với cuộc cách mạng công nghệ 4.0, Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia đã luôn được đánh giá là một trong những đơn vị đi đầu của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trong việc ứng dụng khoa công nghệ vào quản lý, vận hành lưới điện, nâng cao hiệu quả và bảo đảm an toàn cho hệ thống lưới điện truyền tải.